Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Thưa quý vị, liên quan tới vụ chém thiếu tá Nguyễn Thành Thi, cán bộ công an phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nhiều nhát.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trường Danh, sinh năm 1998, trú tại xã Tân Lập, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3, Danh và một số thanh niên khác sử dụng xe mô tô để chở Lê Tấn Tài sinh năm 2004.
Lê Văn Phú sinh năm 2006 cùng trú tại thành phố Long Xuyên, mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện nhóm của Danh mang theo hung khí, Thiếu tá Nguyễn Thành Thi bám theo và điện thoại thông tin vụ việc cho lãnh đạo đơn vị.
Lúc này, phát hiện và nghi ngờ bị quay phim, nhóm đối tượng đã chặn xe buộc đồng chí Thi phải đưa điện thoại di động.
Đồng chí Thi không đồng ý thì bị Tài, Phú cầm mã tấu đuổi theo và chém 12 nhát vào lưng.
Rồi cả nhóm tiếp tục đi đến xã Mỹ Khánh, thành phố Long Xuyên tìm chém nhóm thanh niên ở thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Ngày hôm sau, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng với công an các phường xã nhanh chóng xác định và bắt giữ Tài và Phú.
Sau thời gian điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Danh.
Tại Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ cho biết đang hoàn tất hồ sơ truy tố hai bị can về tội cố ý gây thương tích.
Bao gồm Biện Công Thảo sinh năm 2001 và Nguyễn Văn Phụng sinh năm 1997, cùng trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
theo hồ sơ vào tối mùa xuân công an thành phố long xuyên đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với danh
Thảo, Phụng cùng với nhiều người khác dự tiệc sinh nhật tại quán trên địa bàn ấp Phước Yên A, xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Trong lúc nhậu thì Phạm Vũ Linh sinh năm 1999, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp và hai người khác sang mời bia nhóm của Thảo và Phụng.
Sau đó hai nhóm xảy ra mâu thuẫn đánh nhau, Phụng đã dùng tay đánh trúng người Linh và Thảo dùng chai bia đánh Linh bị thương.
Ngày 1 tháng 2, Linh được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy vì chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian qua, trên các tỉnh thành phố liên tiếp xảy ra tình trạng các nhóm thanh thiếu niên chỉ vì mâu thuẫn nhỏ dẫn đến ẩu đả gây mất an ninh trật tự, thậm chí gây ra án mạng nghiêm trọng.
Thực trạng này đang dấy lên hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh cũng như nhà trường trong việc giáo dục con em mình.
Mâu thuẫn trên mạng.
Xã hội hay một cái nhìn được coi là nhìn đều ngoài đời. Có muôn vàn lý do để đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng phạm tội thường có xu hướng cấu kết, hình thành từng nhóm để thực hiện hành vi vi phạm.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã bắt giữ hơn 50 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hành vi của các đối tượng là rất là côn đồ, là số lượng thì lên tới 60-70 người.
Đều mang theo là hung khí là tuyếp gắn dao nhọn hoặc là vỏ chai có xăng và sau đấy là ném như kiểu dạng bóp xăng gây mất trật tự an ninh trên đường.
Và mới đây, hai nhóm thanh thiếu niên sinh sống trên địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội cũng đã định ẩu đả với nhau chỉ vì tin đồn bị dọa đánh.
Rất may, vụ việc được lực lượng công an xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức kịp thời ngăn chặn.
Đặc điểm chung là các cháu này còn rất là trẻ, đầu tiên là còn rất là trẻ.
Hai là đều trong những cái xuất phát trong những gia đình có những cái khúc mắc liên quan đến cuộc sống.
Cũng như là bố mẹ bỏ nhau hoặc là không được nhận được sự quan tâm đúng mức của gia đình.
Đấy, thứ hai là các cháu thường xuyên tụ tập và lang thang ngoài đường và có những cái mâu thuẫn đối với các nhóm khác.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập giải quyết mâu thuẫn.
Bằng hung khí xảy ra ở nhiều địa phương trên toàn quốc.
Các đối tượng đều ở độ tuổi còn rất trẻ, nhiều em chỉ mới 13.
Đáng nói, một số em cho biết các em trực tiếp hàn hung khí tại nhà, bố mẹ có biết nhưng không nói gì. Cháu hàn vào ngõ và bố mẹ cháu không can ngăn. Bố mẹ có biết không? Có ạ. Lúc khi bọn cháu hàn xong bọn cháu cất, vừa đi ra khỏi ngõ thì có mấy thằng phi xuống bảo là chạy đi, có bọn cầm đồ xuống đây chém thì bọn cháu chạy về lấy đồ lên. Bọn cháu lấy hung khí.

tình trạng thanh thiếu niên tụ tập giải quyết mâu thuẫn

Các cháu đi tụ tập ở ngoài.
Lực lượng công an đề nghị các tầng lớp nhân dân khi phát hiện những dấu hiệu hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là những hành vi có liên quan đến những người chưa thành niên.
Hãy cung cấp thông tin ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc tổng đài 113.
Để có những biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn vì bình yên cuộc sống của nhân dân.

Tại thôn Phai Làng, xã Tràng Phái, huyện Văn Quan, thu giữ trên chiếu bạc hơn 6 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 8 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa tụ điểm đánh bài ăn tiền.
Được tổ chức trong căn nhà bỏ trống thuộc ấp Kinh Cũ, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường, 14 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bài ăn tiền đã bị tạm giữ.
Trong đó có 9 nữ, hầu hết các đối tượng là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Tăng vật thu giữ là 10 điện thoại di động, hơn 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng.
Chu Thị Quế, trú tại thị trấn Tân Kỳ, huyện Tân Kỳ về tội cho vay lãi nặng.
Với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tân Kỳ đã phá thành công.
Chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, bắt giữ đối tượng Chu Thị Quế.
Thu giữ 42 triệu đồng tiền mặt, 4 quyển sổ tay, một xe mô tô và nhiều giấy tờ có liên quan khác.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Kỳ chứng minh Quế đã cho nhiều người.
Trên địa bàn huyện Tân Kỳ vay tiền theo hình thức thế chấp và tín chấp với lãi suất gấp 9 lần so với quy định.
Làm việc với 7 bị hại.
Đã làm rõ số tiền mà đối tượng thu lợi bất chính là hơn 300 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Tân Kỳ tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, mạng xã hội những ngày qua lan truyền trường hợp một cá nhân nộp hồ sơ đăng ký mã số thuế mới.
Qua ứng dụng của Cục Thuế tp Hcm nhưng bị chiếm quyền kiểm soát điện thoại và mất hết tiền trong tài khoản.
Sau khi làm theo hướng dẫn của một người tự xưng là nhân viên cục thuế.
Liên hệ hướng dẫn cài đặt phần mềm kê khai thuế.
Trước tình trạng này, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo người nộp thuế cần cẩn trọng để tránh bị lừa đảo.
Cục Thuế Tp Hcm cho biết, người nộp thuế khi sử dụng các ứng dụng của ngành thuế phát triển.
Cung cấp qua hình thức ứng dụng trên thiết bị thông minh như eTax Mobile, tra cứu hóa đơn.
HCM Tech cần lưu ý một số điểm như truy cập và tải ứng dụng chính thức qua Google Play và Apple Store.
Người nộp thuế không tải hoặc cài đặt ứng dụng dành cho thiết bị.
Thông minh qua các đường dẫn URL hoặc các hướng dẫn khác không chính thống.
Song song đó, ngành thuế đã niêm yết các hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn cài đặt trên kênh YouTube.
Trang web, cổng thông tin điện tử của Cục Thuế tp hcm.
Người dân có thể truy cập xem hướng dẫn trước khi thực hiện các thao tác tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Nguyễn Thị Giang sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm cách 1,2 cm dưới mép trái.
Đối tượng Đặng Thị Hằng sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.